Kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân khóa 9 thành phố Đà Nẵng đã khai mạc.
Kỳ họp lần này tập trung đánh giá tình hình kinh tế, văn hóa, an ninh quốc phòng 6 tháng đầu năm.
Và kế hoạch 6 tháng cuối năm.
Trong đó tập trung thảo luận hai chuyên đề: quản lý sử dụng nhà chung cư và quản lý quy hoạch thành phố.
Sáu tháng đầu năm 2017, kinh tế thành phố tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng khá.
Tổng sản phẩm xã hội trên địa bàn ước tăng 8,1% so với cùng kỳ.
Các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, du lịch thương mại thu hút đầu tư trong và ngoài nước.
Thu ngân sách đều tăng, đặc biệt trên lĩnh vực du lịch ước đạt 3,23 triệu lượt, tăng 33,2% so với cùng kỳ.
Năm 2016 là năm thứ tư liên tiếp thành phố đứng đầu về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Và là năm thứ 8 liên tiếp về chỉ số sẵn sàng phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông.
Tuy nhiên, công tác quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực còn nhiều hạn chế.
Nhất là quản lý quy hoạch, xây dựng, quản lý đô thị, đất đai, khai thác tài nguyên khoáng sản.
Tình hình an ninh trật tự xã hội còn diễn biến phức tạp, phạm pháp hình sự, tội phạm về tệ nạn ma túy tăng.
Đây là những vấn đề sẽ được báo cáo giải trình và thảo luận.
Kỳ họp dự kiến kéo dài đến hết ngày 7 tháng 7.